Cục Quản lý Thiên văn, Địa vật lý và Khí quyển Philippines cảnh báo.
Mặc dù bão Mawar đã suy yếu khi di chuyển hướng về Philippines.
Song các tỉnh trên đảo Luzon nằm phía bắc và khu vực miền trung của Philippines.
Vẫn phải hứng chịu mưa lớn trong vài ngày tới, có nguy cơ xảy ra ngập lụt và lở đất.
Theo cục trên, chiều ngày 28 tháng 5, bão Mawar nằm cách đảo Luzon 630 km về phía đông.
Tiếp tục di chuyển về phía tây bắc với tốc độ 15 km một giờ.
Sức gió gần vùng tâm bão là 165 km một giờ, gió giật lên tới 205 km một giờ.
Chính quyền một số địa phương đã bắt đầu sơ tán người dân tại các khu vực có nguy cơ lũ lụt trên đảo Luzon.
Và khu vực miền trung Philippines để đề phòng bão.
Dự kiến bão Mawar sẽ suy yếu dần và có khả năng di chuyển chậm hoặc gần như không di chuyển vào ngày 30 tháng 5.
Khi đi qua vùng biển phía đông Batanes, tỉnh cực bắc của Philippines.
Trước khi di chuyển theo hướng Bắc hoặc Bắc Đông Bắc vào giữa ngày 31 tháng 5.
Trước đó, bão Mawar đã đổ bộ vào vùng lãnh thổ Guam.
Đây được xem là cơn bão lớn nhất trong 20 năm nay ở Guam.
Làm mất điện cơ sở trên diện rộng và gây thiệt hại nhiều với cơ sở vật chất tại đây.